Trời chỉ nhiều mây một lúc vào ban sáng, đến trưa và chiều mây giảm, trời hửng nắng, nhiệt độ sẽ tăng lên mức là 27 đến 28 độ. Còn phần từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, trời sẽ có nắng từ trước 9 giờ nên nhiệt độ dao động trong khoảng 29 đến 32 độ.
Trái ngược với xu hướng giảm mưa ở miền Trung thì ở Nam Bộ mưa rào và dông vẫn xuất hiện.
Tuy nhiên, diện mưa phân bố không đều mà xuất hiện ở các tỉnh ven biển, khu vực từ Bến Tre trở vào đến Cà Mau và khu vực miền Tây.
Thời gian mưa ở Nam Bộ thì cũng thường xảy ra về chiều và tối.
Trong ngày trời vẫn có nắng, nhiệt độ tiếp tục giữ ở mức cao là 30 ba mươi hai độ.
Còn đối với Tây Nguyên, ngày mai sẽ là một ngày thời tiết đẹp, mưa ít, nắng nhiều, nhiệt độ mát mẻ trong khoảng 28 đến 30 độ.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.